Nhân dịp kỷ niệm 25 năm bình thường hóa và thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
và Hợp chúng quốc Hoa Kỳ 12 tháng 7 năm 1995, 12 tháng 7 năm 2019.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã trao đổi thư chúc mừng với Tổng thống Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Trong thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump có đoạn viết.
Trên chặng đường 25 năm qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ đã vượt qua xa cách về địa lý và những khác biệt.
Để phát triển tích cực và ổn định, đưa Hoa Kỳ trở thành đối tác hàng đầu của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Những năm gần đây, hai nước tích cực phối hợp hiệu quả, tập trung tháo gỡ các vướng mắc, đặc biệt là trong quan hệ thương mại.
Tài chính, từng bước củng cố và mở rộng quan hệ đối tác toàn diện trên cơ sở tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế, thể chế chính trị, độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Việt Nam tin rằng với tinh thần gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, bền vững, phục vụ lợi ích của nhân dân hai nước.
Và đóng góp cho an ninh, hòa bình và thịnh vượng tại khu vực và trên thế giới.
Thư của Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump có đoạn viết, sự phát triển của quan hệ đối tác giữa hai nước là kỳ tích đặc biệt.
Sự hợp tác ngày nay đã tạo nên nền tảng cho sự tin tưởng và thấu hiểu, cho phép chúng ta thiết lập quan hệ đối tác toàn diện được minh chứng.
Bởi mối quan hệ thương mại ngày càng gia tăng, sự kết nối giữa nhân dân hai nước, hợp tác chiến lược, cùng nhau xử lý các vấn đề nhân đạo và di chứng chiến tranh.
Hoa Kỳ duy trì cam kết tăng cường và mở rộng hơn nữa quan hệ giữa hai nước trên cơ sở tầm nhìn chia sẻ về một khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Hòa bình và thịnh vượng, cũng như tôn trọng chủ quyền lẫn nhau và luật lệ.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi điện mừng với Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Donald Trump.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao đổi điện mừng với Chủ tịch Thượng viện Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Michael Pence.
Và Chủ tịch Hạ viện Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ Nancy Pelosi.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng tới Ngoại trưởng Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ Michael Pompeo.